Trầm tích văn hóa lâu đời. Từ năm 1636, Huế đã được lựa chọn để xây dựng làm thủ phủ, kinh đô của Đàng Trong, và từ đó dần dần trở thành một trung tâm văn hóa chính trị mới ở phía Nam Đại Việt.
Đến đầu thế kỷ 19, sau khi vua Gia Long thống nhất đất nước, xây dựng Huế trở thành kinh đô của nước Việt Nam độc lập, việc quy hoạch và xây dựng kinh đô Huế mới trở nên hoàn chỉnh.
Những dấu tích của một cố đô phồn hoa thịnh vượng được thể hiện rõ nhất thông qua hệ thống công trình kiến trúc đồ sộ, bao gồm thành quách, lăng tẩm, cung điện.
Các công trình kiến trúc này không chỉ thể hiện tầm vóc của một kinh đô xưa mà các chi tiết hoa văn, thơ phú chạm khắc trên đó còn cho thấy giá trị nghệ thuật, văn học độc đáo.
Khu vực Đại Nội là điểm di tích nổi tiếng của Huế, cũng là nơi hội tụ hệ thống cung điện, miếu thờ và nơi cử hành các nghi lễ quan trọng nhất của triều Nguyễn xưa.
Được xây dựng năm 1804, nhưng mãi đến năm 1833, đời vua Minh Mạng, khu Hoàng Thành mới hoàn chỉnh toàn bộ hệ thống cung điện với khoảng 147 công trình.
Từ khi xây dựng, các ô hộc, liên ba đều được trang trí bằng thi và họa chứ không để trống.
Đến thời Minh Mạng, việc sử dụng thơ văn trên các kiến trúc càng trở nên phổ biến.
Do vậy, các công trình kiến trúc trong khu Đại Nội từ Ngọ Môn, Điện Thái Hòa, Điện Cần Chánh, Triệu Miếu, Hưng Tổ Miếu, Thế Tổ Miếu, Chùa Thiên Mụ.
Đều sử dụng văn.
Thơ để trang trí ở cả nội và ngoại thất công trình.
Điện Thái Hòa được xem là trung tâm quyền lực của Việt Nam thời bấy giờ, nơi cử hành các nghi lễ lớn, quan trọng của triều đình.
Đây cũng là công trình có hàng trăm ô thơ văn chạm khắc trên nhiều chất liệu.
Ở cả phía trong và ngoài công trình với phong cách độc đáo và giá trị thẩm mỹ nghệ thuật cao.
Thưa chị, không biết là những các cái hệ thống thơ văn trên kiến trúc cung đình Huế thì có mặt ở những các cái địa điểm nào trong khu di tích của mình ạ?
Hệ thống thơ văn kiến trúc cung đình Huế là những cái áng thơ được tinh túy, được tuyển chọn từ những cái trước tác của các vị hoàng đế.
Thân vương quan lại triều Nguyễn.
Được chạm khắc, khảm cẩn hay tráng men trên các công trình kiến trúc tại kinh đô Huế.
Ví dụ như là ở điện Thái Hòa, Triệu Miếu, Hưng Miếu, Thế Miếu, điện Long An, Lăng Minh Mạng, Lăng Thiệu Trị, Lăng Dục Đức hay là chùa Thiên Mụ, vân vân.
Hệ thống thơ văn này có khoảng hơn 2.000 ô được chạm trổ trên nền gỗ hoặc là trên pháp lam.
Hoặc là trên sàn sứ vôi vữa.
Có một số bài thơ thì nó được khắc trọn vẹn trong một ô thơ.
Nhưng mà có một số bài thơ thì nó phải khắc đến 3, 2, 3 hoặc 4 ô thơ lại với nhau.
Với cả em thấy có một điều đặc biệt nữa, cả bên trong và cả bên ngoài đấy là.
Cứ có mỗi một ô thơ thì là sẽ có kèm theo một ô bức tranh, rồi lại đến một ô thơ.
Thì đây là cái nét kiến trúc rất là đặc biệt trong hệ thống thơ văn của mình đúng không ạ? Đó là một trong những.
Cái nghệ thuật trang trí và nghệ thuật đó được gọi đó là nghệ nhất thi nhất họa.
Cứ một ô thơ sẽ kết hợp với một cái bức họa.
Có rất là nhiều bài thơ ở điện Thái Hòa này hay là ở điện Long An.
Ở lăng Thiệu Trị, lăng Minh Mạng thì không biết là nội dung của những cái bài thơ này.
Nó có gì khác nhau giữa những các cái nơi này không ạ?
Về nội dung ấy, thì ở điện Thái Hòa thì thường là cái nội dung của nó là ca ngợi đất nước.
Thống nhất hoặc là cái chủ quyền của đất nước.
Còn ở thế miếu ấy, thì là nó ca ngợi về các vị tổ tiên, các vị tiên vương.
Còn ở Lăng Minh Mạng và Lăng Thiệu Trị thì thường là những áng thơ đó là ca ngợi.
Về cảnh sắc đất nước, cảnh sắc thiên nhiên, con người.
Thì hầu hết thường là những cái áng thơ trên Lăng Thiệu Trị thì hầu hết là sử dụng những cái bài thơ.
Mà do vua Thiệu Trị sáng tác.
Thì nó nằm trong cái tập Thiệu Trị Ngự Chế Thi.
Còn ở Lăng Minh Mạng thì nó cũng sử dụng, người ta chọn những cái trước tác của vua Minh Mạng.
Để khắc trên cái khu lăng mộ của vua Minh Mạng.
Ngôi điện này vừa là bộ mặt hành chính, vừa đóng vai trò chính thức trong đối nội đối ngoại.
Do có công năng như vậy.
Những bài thơ trên điện Thái Hòa.
Cũng mang ý nghĩa chính trị.
Trước hết, Triều Nguyễn gửi gắm vào đây những lời tuyên ngôn độc lập.
Khẳng định chủ quyền đất nước cũng như khả năng xây dựng và bảo vệ non sông gấm vóc của dân tộc.
Tiêu biểu là bài thơ ngay chính giữa của điện.
Văn hiến thiên niên quốc, sa thư vạn lý đồ, hồng bàng khai tịch hậu, nam phục nhất đường ngu.
Đất nước có ngàn năm văn hiến, cơ đồ vạn dặm thống nhất hoàn toàn.
Kể từ thủa Hồng Bàng dựng nước đến nay, nước Đại Nam đã trở nên thịnh vượng như đời Đường, Ngu.
Ngoài ra có thể tìm thấy các bài thơ khác thể hiện tinh thần tự hào dân tộc trong thơ văn ở Điện Thái Hòa.
Đó là các bài thơ ca ngợi kinh đô Huế.
Ca ngợi vùng đất sơn.
Thủy Tú với trai tài gái sắc từ bốn phương hội tụ.
Tinh thần tự hào dân tộc còn thể hiện thông qua sự khẳng định nền văn hóa lâu đời của dân tộc Việt Nam.
Không thua kém gì so với văn minh Trung Hoa.
Những bài thơ rất ngắn gọn, được khắc chạm một cách công phu, có tính thẩm mỹ cao.
Và nó chứa đựng.
Những cái quan niệm trị nước của các vua nó cũng thể hiện được cái lòng tự hào dân tộc của một cái triều đình Việt Nam.
Của một nhà nước của Việt Nam.
Nó cũng thể hiện cái ý thức trọng dân, cái ý thức dân sinh của các vị vua Triều Nguyễn.
Có thể nói đây không những là một cái di sản về kiến.

Toàn bộ hệ thống văn tự chữ Hán được sáng tác dưới dạng các bài văn thơ.
Được chạm cẩn chủ yếu trên các liên ba, đố bản hoặc vách ván ở các di tích kiến trúc Huế.
được xây dựng trong giai đoạn triều nguyễn một nghìn tám trăm linh hai một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Các ô thơ văn được thể hiện trên nhiều chất liệu.
Phần lớn là từ gỗ quý hoặc có độ.
Bền vững cao như gỗ lim, thị, rỗi rừng hoặc làm từ xà cừ, xương hay cao cấp hơn làm đồ pháp lam, đắp ngõa sành sứ.
Đây thực sự là một kho tàng văn hóa vô giá của xứ Huế, của Việt Nam.
Mà cho đến nay không phải ai cũng biết đến.
Dù chúng có hàng ngàn đơn vị hiển hiện khắp nơi trên rất nhiều công trình kiến trúc.

đây là một trong những công trình kiến trúc cung đình triều nguyễn tại cố đô huế
Và ngay cả Việt Nam trong các cái triều đại trước cũng không có.
Nó chỉ có xuất hiện dưới các cái công trình kiến trúc cung đình của triều Nguyễn.
Nó giống như là một cái tuyên ngôn lịch sử.
Một cái tuyên ngôn văn hóa mà triều đại nhà Nguyễn.
trong khoảng bảy trăm linh năm đó để lại cho họ thấy

Trên kiến trúc cung đình Huế.
Là hệ thống những áng văn thơ tinh tùy nhất.
Được tuyển chọn từ sáng tác của các vị hoàng đế thân vương.
Quan lại triều Nguyễn.
Văn thơ trên kiến trúc cung đình Huế.
Thể hiện nhiều chủ đề nội dung khác nhau.
Nhưng tựu chung ở các chủ đề chính.
Ca ngợi cảnh thái bình thịnh trị.
Đất nước độc lập, bờ cõi thống nhất.
Ca ngợi cảnh đẹp.
Vùng đất đế đô.
Vẻ đẹp của hoa cỏ, cây cối.
Các mùa trong năm.
Khuyến khích nông nghiệp.
Chia sẻ nỗi niềm với người dân.
Trong số này.
Phải kể đến hai bài thơ.
Còn lưu tại Điện Long An.
điện long an
Điện Long An.
Được nhiều nhà nghiên cứu đánh giá.
Là ngôi điện đẹp nhất Việt Nam.
Được xây dựng với lối kiến trúc.
Đặc trưng của Huế.
Với 452 ô chữ Hán đa dạng về thể tài.
Phong phú về nội dung.
Điện Long An.
Là điển hình cho sự kết tinh trí tuệ của người Việt.
Tất cả các thơ văn trên điện.
Đều do vua Thiệu Trị chế tác.
Trong điện còn có hai bài thơ.
Vũ Trung Sơn Thủy.
Cảnh trong mưa.
Và Phước Viên.
Văn Hội Lương Dạ Mạn Ngâm.
Đêm thơ ở Phước Viên.
Được làm theo kiểu hồi văn kiêm liên hoàn.
Gồm 56 chữ Hán.
Có thể đọc xuôi ngược nhiều chiều.
Thành hàng chục bài thơ khác nhau.
Mà việc giải mã những tác phẩm.
Của vị vua thi sĩ này.
Hiện nay, các nhà thơ đương thời.
Vẫn còn chưa tìm ra đáp án.
Có thể nói phần lớn.
Thơ văn trên kiến trúc cung đình.
Nó được hình thành.
Thời đầu triều Nguyễn.
Tập trung là từ thời Gia Long.
Minh Mạng, Thiệu Trị và Tự Đức.
Và ở đó nó còn có những bài thơ rất độc đáo.
Ví dụ bài thơ của vua Thiệu Trị.
Viết trong khoảng 67 chữ thôi.
Nhưng người ta đã phải đọc.
Và người ta ghép lại thành hàng trăm bài thơ.
Một cái hình thức chơi chữ.
Mà có thể nói rất uyên bác.
Của các vị vua.
Đồng thời là các nhà thơ.
Đã lừng danh ở đầu triều Nguyễn.
Như là Minh Mạng, như Thiệu Trị hoặc là Tự Đức.
Văn thơ chữ Hán kiến trúc cung đình Huế.
Là những bản gốc dưới dạng dương bản.
Duy nhất hiện còn ở quần thể di tích.
Cố đô Huế, Việt Nam.
Theo các nhà nghiên cứu văn hóa Huế.
Chưa thấy di tích nào trên thế giới.
Có một hệ thống văn tự trình bày theo lối.
Nhất thi nhất họa.
Gần như biến thành một lề lối phép tắc.
Quy củ của triều đình.
Như ở trên di tích cung đình Huế.
Độc đáo ở Việt Nam.
và độc đáo trên thế giới.
Là những bản gốc duy nhất.
Hiện chỉ còn ở Việt Nam.
Và có giá trị nổi bật toàn cầu.
Đặc biệt hơn nữa.
Thơ văn trên kiến trúc cung đình Huế.
Thể hiện những nội dung rất phong phú.
Và tùy thuộc vào khu vực.
Mà thơ văn đó được đặt.
Chính những bài thơ đó.
Biến thành những họa tiết trang trí.
Cho công trình kiến trúc.
Nó không đơn thuần.
Chỉ truyền tải nội dung.
Mà bản thân nó là một tác phẩm mỹ thuật.
Có giá trị cao.
Trong trang trí công trình kiến trúc.
Vừa đẹp, trang trọng.
Vừa quý phái, trí tuệ.
Văn tự được thể hiện.
Là một bức tranh.
Là một bức thư pháp.
Vừa là một tác phẩm thủ công mỹ nghệ độc bản.
Thể hiện sự tài hoa.
Và tâm hồn của các nghệ nhân xưa.
Để thể hiện được điều này.
Những nhà kiến trúc xưa.
Phải am hiểu về thư pháp.
Họa pháp và các loại công nghệ truyền thống.
Để tạo nên hình thức trang trí độc đáo này.
Ở lĩnh vực hội họa.
Thì có thể nói những cái họa tiết.
Đi liền nhất thi nhất họa.
Dù nó được điển chế hóa.
Nó đã cách điệu hóa.
Theo kiến thức cung đình rồi.
Nhưng mà nó cũng thể hiện.
Những cái hình thái về.
Về trang trí rất độc đáo.
Của kiến trúc cung đình Việt Nam.
Tại Huế.
Nói về tính xác thực.
Của hệ thống di sản.
Thơ văn chữ Hán.
Trên kiến trúc cung đình Huế.
Bởi văn tự chữ Hán.
Được chạm khảm trên gỗ.
Ở kiến trúc Huế.
Là những bản gốc duy nhất.
Hiện còn ở hệ thống di tích.
Cố đô Huế.
Trong lịch sử xây dựng và tu sửa.
Các công trình từ triều Nguyễn.
Chưa hề có tư liệu nào.
Đề cập đến việc thay đổi.
Chỉnh sửa hay làm mới các văn tự.
Tích. Từ sau triều Nguyễn Cao Trung.
Việc trùng tu sửa chữa.
Đến các chi tiết trang trí.
Nhất thi nhất họa không hề được đặt ra.
Trong 3 thập niên vừa qua.
Kỹ nghệ trùng tu di tích ngày càng tiến bộ.
Sự quan tâm của cả nước.
Và quốc tế đến công cuộc.
Bảo tồn di tích ngày càng sâu sắc.
Song các ô hộc thơ văn chữ Hán hiện còn.
Vẫn là hiện trạng gốc.
Không hề có sự thay đổi.
Điều chỉnh hay làm mới.
Đây là một di sản tư liệu.
Thể hiện tư tưởng.
Của các vị vua triều Nguyễn.
Về lịch sử, độc lập dân tộc.
Văn hóa, quan niệm trị quốc.
Một loại hình nghệ thuật trang trí đặc biệt.
Và tư liệu độc đáo.
Riêng có tại cố đô Huế.
Di sản thơ văn chữ Hán trên kiến trúc cung đình Huế.
Như đã nêu.
Có giá trị rất độc đáo.
Và không thể thay thế.
Di sản này tạo ra.
Sự ảnh hưởng lớn đến một giai đoạn.
Phát triển lịch sử mỹ thuật kiến trúc.
Trang trí của Việt Nam.
Thơ văn trên kiến trúc cung đình Huế.
Là một phong cách riêng.
Trong trang trí kiến trúc cung đình.
Chưa thấy xuất hiện.
Ở những nơi khác trên thế giới.
Hệ thống di sản thơ văn này.
Thật sự là một bảo tàng.
Sống động, độc đáo.
Riêng có về văn chương thời Nguyễn.
Nó truyền tải những thông điệp lịch sử.
Văn hóa và nghệ thuật đặc sắc.
Một giai đoạn trong lịch sử.
Cận đại của Việt Nam.
Đó là những tác phẩm nghệ thuật vô giá.
Một kho tàng sử liệu đồ sộ.
Một di sản hàm chứa.
Nhiều giá trị quý báu.
Cần được đặc biệt chú ý bảo tồn.
đó là một sự trí tuyệt vọng

đặc biệt chú ý bảo tàng
giống động độc đáo riêng
Tại xã Phú.
Mậu, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên.
Huế là một dòng tranh thờ.
Cúng của.
Người dân tại địa phương có.
Truyền thống đã gần
Trăm năm. Tranh làng Sỉnh.

Giá trị về mặt thẩm mỹ và độc đáo bởi các nguyên liệu chế tác nên được xem là di sản quý của cha ông để lại.
Tuy nhiên, có một thời gian dài, tranh làng Sình gần như đã tiêu vong bởi các mộc bản đều bị thiêu rụi.
Không còn gia đình nào giữ được kỹ thuật làm tranh.
May mắn khi có một người đàn ông vẫn âm thầm tìm mọi cách để giữ lại các mộc bản khắc tranh.
Ghi nhớ cách làm tranh, để rồi sau này ông đã khôi phục và làm sống lại cả một dòng tranh dân gian tưởng như đã thất truyền.
Trong gian trưng bày tranh vừa nhỏ nhắn vừa giản dị của mình.
Nghệ nhân Kỷ Hữu Phước bắt đầu say sưa kể những câu chuyện về quá trình giữ gìn dòng tranh dân gian của quê hương mình.
Cách đây hơn 40 năm, các gia đình ở xã Phú Mậu không ai là không biết làm tranh.
Nhà nào cũng có mộc bản. Đến những ngày giáp Tết lấy ra để làm tranh.
Phục vụ cho việc thờ cúng của gia đình.
Sau đó, hầu hết các khuôn gỗ in tranh đều bị tịch thu, tiêu hủy theo chủ trương chống lãng phí và mê tín dị đoan.
Ông Phước khi ấy âm thầm đem chôn giấu dưới đất hơn 20 tấm mộc bản của gia đình.
Khoảng 10 năm sau, ông mới đào lên và lén in tranh bán cho người trong vùng.
Năm đó tôi cũng rất bão.
Tôi mới đào luông so.
Hay một cái căn hầm bí mật thì đi mua giấy xuống dưới hầm ngồi vẽ tranh cả gia đình.
Ngồi dưới hầm suốt 10 năm thì vẽ tranh để làm gì? Cũng là đi bán.
Vì cái tâm linh của người dân, người tiêu dùng là cái tâm linh họ đang còn, nhưng mà rất khao khát vì hàng không có để cho họ thờ cúng.
Thì là hồi đó là tôi tới nhà nào họ cũng mua hết tranh.
Mà suốt 10 năm như vậy, đến thời kỳ đất nước được mở cửa thì bắt đầu mới là chính quyền mới cho khôi phục lại các làng nghề.
Trong đó có nghề tranh đan sinh.
Thì trong làng không còn một ai nữa hết rồi.
Tất cả làng đều quay lưng với nghề hết rồi.
Vì không có mộc bản để mà.
In tranh.
Chỉ còn gia đình tôi có thôi.
Để khôi phục lại nghề làm tranh truyền thống, ông Phước bắt đầu cất công khắc lại những bộ mộc bản mới.
Mang các bộ mộc bản ấy đến từng nhà cho người dân mượn, rồi động viên mọi người tiếp tục giữ nghề tranh khi xưa.
Là tranh thờ cúng và được hóa sau khi cúng lễ.
Tranh làng Sình được làm rất công phu, từ khâu vẽ trên gỗ, khắc mộc bản, pha chế màu, in tranh.
là tranh thờ cúng và được hóa sau khi cúng lễ
tranh làng sình được làm rất công phu từ khâu vẽ trên gỗ khắc mộc bản pha chế màu in tranh
Đồ vật. Sau này, để tạo thành các sản phẩm du lịch, ông còn khắc nhiều bộ tranh khác có nội dung.

Bản, đại cương nhất. Xưa kia, tranh làng Sình hoàn toàn sử dụng bằng giấy gió. Ngày nay, để.
hiện nay duy chỉ có ông phước là người giữ được các mộc bản cũ của cha ông để lại
hiện nay duy chỉ có ông phước là người giữ được các mộc bản cũ của cha ông để lại
Của ông bà. Vì bản thân tôi là đời thứ 9 làm nghề. Thành.
Lòng là tôi phải giữ. Thì là luôn luôn.
các bản khắc mới được ông tự làm dựa trên các mộc bản truyền thống
các bản khắc mới được ông tự làm dựa trên các mộc bản truyền thống

sau này để tạo thành các sản phẩm du lịch ông còn khắc nhiều bộ tranh khác
sau này để tạo thành các sản phẩm du lịch ông còn khắc nhiều bộ tranh khác